Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc và lãnh đạo các bộ ngành trung ương làm việc với lãnh đạo chủ chốt tỉnh Kiên Giang, tỉnh cực Nam Tổ quốc.
Sở hữu một bờ biển hơn 200 km với hơn 137 hòn đảo lớn nhỏ, trong đó lớn nhất là Phú Quốc với diện tích 567 km vuông và cũng là đảo lớn nhất cả nước, thương hiệu du lịch nổi tiếng của Việt Nam.
Với ranh giới quốc gia trên biển giáp với các nước Campuchia, Thái Lan và Malaysia, Kiên Giang là tỉnh ven biển có hệ sinh thái vùng ngập mặn ven bờ phong phú và đa dạng.
Đến nay trên địa bàn huyện Phú Quốc có 254 dự án, ước tổng vốn đầu tư đạt 377.836 tỷ đồng.
Phát biểu tại buổi làm việc, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhấn mạnh đến phương châm Phú Quốc trong Kiên Giang và Kiên Giang trong Phú Quốc, coi đây là điểm nhấn đặc biệt trong phát triển kinh tế của Kiên Giang.
Chúng ta tập trung cho Phú Quốc phát triển không phải để cạnh tranh các địa phương khác ở Việt Nam mà thu hút nguồn lực và cơ hội phát triển cho Phú Quốc để có khả năng cạnh tranh hiệu quả.
Sòng phẳng với các quốc gia khác để Phú Quốc có sức hấp dẫn mang tầm quốc tế trong khu vực để thu hút các nhà đầu tư, thu hút người giỏi, người thông minh, người giàu đến Phú Quốc, đến với Kiên Giang và đến Việt Nam.
Khẳng định tinh thần của Trung ương là sẽ tiếp tục quan tâm, hỗ trợ Kiên Giang phát triển toàn diện trong thời gian tới.
Thủ tướng cho rằng đảo ngọc Phú Quốc cần những quy hoạch lớn để phát triển, trở thành viên ngọc lớn, điểm đến của du khách trong nước và quốc tế.
Phú Quốc phải là trung tâm du lịch của quốc gia, quốc tế, trở thành khu hành chính kinh tế đặc biệt với những chính sách đặc biệt.
Theo đó, Thủ tướng đặt vấn đề cần có những cơ chế chính sách thông thoáng, rộng và đổi mới để phát triển mạnh mẽ đảo ngọc Phú Quốc.
Từ đó xây dựng Kiên Giang thành tỉnh đổi mới giàu có, phát triển toàn diện, góp phần phát triển mạnh mẽ khu vực cực Nam Tổ quốc, là tiền đề để bảo vệ vững chắc chủ quyền Tổ quốc.